Túi xách của một cô gái ngay trong đêm. Khi cố gắng giữ lại tài sản, cô gái bị các đối tượng kéo lê hơn 50 mét trên đường. Vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Đà Nẵng và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây. Ngày 6 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết đã truy xét thành công.
Và làm việc với hai nghi phạm 15 tuổi và 13 tuổi đều trú thành phố Đà Nẵng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Dạng sáng ngày 5 tháng 7, hai đối tượng mang theo hung khí dạo quanh nhiều tuyến đường để tìm người cướp tài sản.
Khi đến đoạn vắng trên đường Trường Sơn, phát hiện chị Phan Thị Vô Thường, trú tại huyện Hòa Vang.
Đang đi xe một mình, cả hai áp sát đưa dao lên uy hiếp và giật túi xách.
Khi nạn nhân cố giằng lại chiếc túi thì bị hai tên cướp kéo lê 50 mét trên đường.
Chị Thường cho biết bên trong túi xách có một điện thoại trị giá 21 triệu đồng.
1 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Sau gần 20 giờ truy xét, công an quận Cẩm Lệ đã bắt giữ được hai đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết đã bắt giữ nhóm thanh thiếu niên.
Gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 2 tháng 7, nhóm này đến khu vực ấp Hòa Phú 4, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa hàng xe, lấy trộm 7 chiếc xe đạp điện.
Khi bị người dân phát hiện chi hô, các đối tượng bỏ lại hai xe để tẩu thoát.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã thu hồi được 5 xe đạp điện và một xe mô tô các đối tượng đã trộm cắp.
Được biết trước đó vào ngày 22 tháng 6 năm 2022, nhóm này thực hiện vụ trộm cắp 27 điện thoại di động.
Trị giá khoảng 186 triệu đồng.
Và hai xe mô tô trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Bất ngờ ập vào một quán karaoke tại ấp 1 xã Xuân Hưng, công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang.
Tám đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tám đối tượng gồm 6 nam 2 nữ đang tụ tập sử dụng ma túy trong phòng 5 quán karaoke tại ấp 1 xã Xuân Hưng.
Qua test nhanh, cả 8 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ chứa tinh thể màu trắng các đối tượng khai nhận là ma túy.
Cùng một số đồ vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Xuân Lộc tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hơn 1.000 chai rượu không có hóa đơn chứng từ đang được vận chuyển trên xe khách vừa bị phòng cảnh sát kinh tế.
Phối hợp với trạm cảnh sát giao thông công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa phát hiện bắt giữ vào dạng sáng nay.
Thời điểm trên, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Đối với xe khách biển kiểm soát 74B 426 đang lưu thông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Do tài xế Bùi Quang Minh, 46 tuổi, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Qua khám xét, phát hiện trên xe đang chở số lượng lớn hàng hóa nhập lậu, gồm 160 thùng rượu do nước ngoài sản xuất.
Với khoảng 1.000 chai rượu mang nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Minh không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Hiện toàn bộ số hàng hóa đã bị lập biên bản niêm phong tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, một xưởng giặt công nghiệp trái phép trên diện tích hàng trăm mét vuông đất.
Tại xóm Cử Keo, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, ngang nhiên hoạt động giữa khu dân cư.
Đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Điều đáng nói, dù lực lượng chức năng đã có văn bản yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động.
Nhưng cơ sở này vẫn lén lút vận hành trong thời gian dài như thách thức các cấp chính quyền.
Và gây ra nhiều bất ổn cho người dân địa phương.
Là người dân sinh sống nhiều năm tại xóm Cừ Keo, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Anh Định quá bất ngờ khi một xưởng giặt công nghiệp trái phép mọc lên ngay sát vách tường nhà mình.
Ngay cạnh nhà tôi thì là giặt cả một cái dàn máy này giặt là nó rung.
Mấy cả hai nữa giặt là thuốc tẩy là mùi là nó lồng lặc lên hết.
Mà giặt thì là toàn quá trưa thôi, chiều thì cứ 7, 8.
Giờ tối mới nghỉ.
Cái lúc máy vắt nó vắt làm rung hết cả nhà sát vách.
Cái trụ điện của nhà, trụ cổng của nhà tôi kia là nó rung bần bật lên.
Rồi là cái lúc mà đốt lò thì dùng cái giẻ rách và than, bụi hết xung quanh hàng xóm.
Mùi cực kỳ ác rồi, đấy, một bụi.
Thế do đó lại cái này nó phải có nhiều clo, lại nhiều cái phần axit nhiều để nó mới giặt được cái trắng được.
Do đó bốc mùi rất là ghê.
Nước chảy toàn bộ.
Giai cống này.
Phản ánh lên các cấp chính quyền, xưởng giặt phải đóng cửa.
Thế nhưng, thời gian gần đây, xưởng giặt này tự ý hoạt động trở lại và tiếp tục gây ô nhiễm môi trường.
Đặc biệt theo phản ánh, khi người dân có ý kiến nhắc nhở thì đã bị vấp phải những hành vi côn đồ của chủ xưởng. Làm vụng làm trộm bắt đầu ra đóng cửa vào này. Khóa cửa vào này. Coi thường.

Biên bản ở trong nhà vẫn máy vẫn chạy, gọi tôi ra để ký làm chứng thôi. Đấy, mà máy vẫn chạy ầm ầm ở trong nhà.